Đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ về việc kiểm tra việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tại thành phố Cần Thơ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những kết quả mà Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Cần tập trung quan tâm công tác tuyên truyền về tư tưởng chính trị để tạo được nhận thức sâu sắc trong cán bộ và nhân dân.
Nắm chắc tình hình cơ sở để kịp thời lãnh đạo, chỉ đạo, khắc phục những vướng mắc bất cập.
Đề nghị cấp trên xem xét giải quyết, chú ý đào tạo chuyên môn nghiệp vụ về lý luận chính trị cho cán bộ nữ, cán bộ trẻ.